Tổ chức đẩy mạnh tuyên truyền bằng nhiều hình thức như tuyên truyền trực tiếp, ra quân tuyên truyền trên các tuyến phố để người dân nhận thức đầy đủ hơn về những quy định của luật cũng như mức xử phạt khi vi phạm.